Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tổ chức hội nghị tổng kết đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, phòng chống tội phạm ma túy dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Trong đợt cao điểm vừa qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã quán triệt và tổ chức đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật trên biển quyết liệt, hiệu quả trong quá trình phát hiện, bắt giữ, xử lý vi phạm.
Tội phạm các cơ quan, đơn vị đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng đảm bảo công tác xử lý nhanh gọn.
Chính xác, hiệu quả, tuyệt đối an toàn. Bên cạnh đó, đã tổ chức tuần tra kiểm soát trên các vùng biển trọng điểm.
Đảm bảo an toàn, kết hợp giữa lực lượng tuần tra kiểm soát công khai với lực lượng trinh sát bí mật trên các tuyến biển.
Duy trì từ 22 đến 27 chiếc tàu trực thường xuyên và hoạt động tại các khu vực biển trọng điểm.
Sẵn sàng thực thi pháp luật khi có tình huống. Qua công tác nắm tình hình, trao đổi thông tin, tuần tra kiểm soát.
Phát hiện 1.778 lượt tàu nước ngoài vi phạm vùng biển Việt Nam. Lực lượng cảnh sát biển đã kịp thời ra thực địa tuyên truyền.
Đấu tranh và yêu cầu 311 lượt tàu ra khỏi vùng biển Việt Nam theo đúng chủ trương, đối sách và pháp luật.